Ngày 4 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Xúc tiến Thương mại và Đầu tư thành phố Hồ Chí Minh cùng Sở Du lịch thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan của thành phố và 13 tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long.
Tổ chức hội nghị xúc tiến và mời gọi đầu tư hạ tầng, văn hóa, thể thao, du lịch, giải trí.
Vào thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long.
Tham dự hội nghị có hơn 200 đại biểu đến từ các cơ quan ngoại giao, các hiệp hội nước ngoài.
Các quỹ đầu tư trong nước và quốc tế.
Tại hội nghị, các tỉnh, thành phố đã giới thiệu đến các nhà đầu tư về những tiềm năng phát triển.
Các lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch, giải trí của thành phố Hồ Chí Minh và 13 tỉnh thành phố đồng bằng sông Cửu Long.
Mời gọi đầu tư vào các dự án, kết nối các nhà đầu tư trong nước và nước ngoài.
Tạo nên những cơ hội đầu tư hấp dẫn tại các địa phương.
Tại đây, các doanh nghiệp đã đầu tư vào các dự án liên quan các lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch, giải trí.
Đang khai thác hiệu quả và trở thành những điểm đến yêu thích của du khách.
Đã chia sẻ những nhận định, đánh giá về tiềm năng phát triển của thành phố Hồ Chí Minh và đồng bằng sông Cửu Long.
Thể hiện mong muốn tiếp tục hợp tác với các địa phương phát triển các lĩnh vực văn hóa, thể thao, du lịch, giải trí.
Phục vụ nhu cầu ngày càng cao của khách du lịch trong nước và quốc tế.
Đồng thời đóng góp ý kiến để các địa phương tạo mọi điều kiện tốt nhất cho doanh nghiệp đến đầu tư.